Mới đây, một trường hợp nam sinh 16 tuổi đi bơi cùng các bạn ở bể bơi gần nhà, không ngờ bị đuối nước, nguy kịch, tím tái, phù phổi, tiên lượng rất nặng.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào ngày 26 tháng 5, bệnh nhân là NVG, 16 tuổi, ở huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Sau khi sự cố xảy ra, G được đưa lên bờ, hô hấp nhân tạo và đưa vào trung tâm y tế huyện Tiên Yên để sơ cứu trước khi chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Bắc Giang cấp cứu.
Tại thời điểm ấy, bệnh nhân trong tình trạng kích thích, vật vã, khó thở nhiều, bọt hồng trào ra đường mũi miệng, chỉ số FiO2, nồng độ bão hòa oxy trong máu chỉ 85%, bình thường là phải 95% trở lên.
Bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị suy hô hấp, phù phổi cấp sau đuối nước, tiên lượng rất nặng.
Ngay sau đó, bệnh nhân được hồi sức cấp cứu bằng đặt ống nội khí quản, thở máy rồi chuyển khoa hồi sức tích cực chống độc để tiếp tục điều trị.
Bệnh nhi được chỉ định duy trì an thần, thở máy, kháng sinh mạnh, bù điện giải.
Sau hơn một ngày điều trị, cháu G đã qua cơn nguy kịch, phản xạ ho khạc tốt, được cai máy thở và rút ống nội khí quản.
Hiện tại, tình trạng bệnh nhi dần ổn định, ăn uống được và dự kiến xuất viện trong vài ngày tới.
Thời gian gần đây, không ít sự việc tương tự xảy ra.
Mới đây nhất, một bé trai 9 tuổi bị đuối nước, được sơ cứu nhưng sai cách là dốc ngược lên vai chạy.
Bé trai sau đó may mắn được nữ điều dưỡng Dương Thị Hồng, công tác tại khoa nội tiết cơ xương khớp Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Đang nghỉ dưỡng cùng gia đình gần đó, nhanh chóng tiến hành sơ cứu đúng cách.
Nhờ đó, bé trai được cứu sống ngoạn mục.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Hiếu, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Trẻ bị đuối nước tử vong hoặc có các biến chứng nặng như là suy hô hấp, viêm phổi hoặc di chứng tổn thương não.
Phần lớn do trẻ không được cấp cứu hoặc cấp cứu không đúng cách.
Theo các bác sĩ, với trường hợp đuối nước, sơ cứu ban đầu ngay tại hiện trường rất quan trọng.
Thời gian chịu đựng thiếu oxy của não tối đa chỉ khoảng 4 đến 5 phút.
Nếu quá thời gian này sẽ dẫn tới tổn thương não không hồi phục, gây tử vong hoặc di chứng thần kinh.
Mùa hè với kỳ nghỉ kéo dài, kèm theo đó là thời tiết nắng nóng, là thời điểm trẻ em thường xuyên tham gia hoạt động bơi lội.
Hoặc về quê, đi chơi, du lịch ở những địa điểm có hồ nước, sông, suối, biển.
Do đó, nguy cơ trẻ gặp tai nạn do đuối nước sẽ càng tăng cao.
Tuy đã được cảnh báo rất nhiều nhưng vẫn còn không ít người chưa nắm được kỹ năng cấp cứu đúng cách khi gặp trẻ bị đuối nước.
Để cứu sống trẻ trong khoảng thời gian vàng, người cứu đuối đặc biệt chú ý khi thấy một trẻ bị đuối nước.
Không tỉnh, không thở, không mạch, không bắt được mạch cảnh, mạch bẹn.
Cần đặt trẻ trên một mặt phẳng cứng và tiến hành hồi sinh tim phổi ngay.
Tuyệt đối không được dốc ngược trẻ lên vai rồi chạy, làm cho các dịch ở dạ dày trào ngược.
Hít vào đường thở và làm chậm trễ hồi sức tim phổi, ép tim, thổi ngạt, làm mất thời gian vàng để cấp cứu trẻ.
Không được ngừng hồi sức tim phổi nếu trẻ chưa có nhịp thở.
Khi ép tim vào lồng ngực, không ấn ngực quá mạnh sẽ gây gãy xương sườn, đụng dập phổi.
Và cần đưa tất cả những trẻ bị đuối nước đến cơ sở y tế để tiếp tục kiểm tra và theo dõi biến chứng sau đuối nước.